Hàng loạt cây thông gần 30 năm tuổi tại tiểu khu 149 thuộc dự án khu du lịch Cam Ly Măng Lai.
Có dấu hiệu bị đầu độc vừa được lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng phát hiện.
Qua kiểm tra hiện trường có 76 cây thông ba lá đường kính gốc khoảng từ 10 đến 30 cm.
Đã bị các đối tượng khoan gốc bơm hóa chất vào thân cây.
Gần đó một số đối tượng còn tự ý mở đường, dùng lưới B40 làm hàng rào.
Bao chiếm cả khoảnh rừng.
Trong diện tích rừng bị bao chiếm, các đối tượng đã mở đường nội bộ nhưng không được xử lý kịp thời.
Sau khi kiểm tra hiện trường vụ rừng thông bị hủy hoại và bao chiếm trái phép.
Ubnd tp Đà Lạt đã đề nghị công an thành phố Đà Lạt vào cuộc điều tra làm rõ.
Các đối tượng đã đầu độc thông ba lá tại khu vực trên.
Riêng việc các cá nhân tự ý làm đường trên đất lâm nghiệp, làm hàng rào bao chiếm rừng.
Giao cho Ủy ban nhân dân phường 7 phối hợp với hạt kiểm lâm Đà Lạt lập biên bản vi phạm.
Xử lý cho tháo dỡ ngay trong ngày, đồng thời cho phá bỏ đường, lập kế hoạch trồng lại rừng.
Cơ quan chức năng Hà Nội vừa phối hợp kiểm tra một cơ sở ở quận Hoàng Mai.
Và phát hiện hơn 4.000 chiếc bánh trứng chảy nhập lậu từ Trung Quốc.
Đây là loại bánh đang được thị trường tiêu thụ rất ưa chuộng nhưng chủ yếu là hàng lậu và không rõ nguồn gốc.
Qua công tác kiểm tra tại điểm tập kết này, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ hơn 4.000 chiếc bánh trung thu.
Do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Toàn bộ số bánh trung thu trứng chảy này được nhập lậu từ Trung Quốc qua đường tiểu ngạch ở Lào Cai.
Để đưa vào nội địa tiêu thụ. Do không được cơ quan chức năng nào kiểm tra nên hiện chưa thể khẳng định.
Loại bánh này có bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm hay không.
Trong thời gian vừa qua, mặc dù các cấp các ngành đã nỗ lực đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhằm phòng ngừa, ngăn chặn, song tình hình tội phạm cờ bạc vẫn diễn ra khá phức tạp.
Từ cờ bạc dẫn đến táng gia bại sản, có người thì bỏ mạng, có kẻ thì phải lao vào vòng lao lý.
Và những vụ việc đau lòng khác, ngay sau đây là phản ánh tại tỉnh Bình Định.
Đã hơn 3 tháng qua, căn nhà này luôn vắng vẻ, tiêu điều. Từ khi chủ nhân là Trần Văn Hùng, 30 tuổi.
Chú xã Bình Thành, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định, bị bắt tạm giam vì hành vi.
Đánh bạc cùng với 6 đối tượng khác. Vợ con phải rời quê kiếm kế sinh nhai. Từ một nông dân hiền lành.
Chỉ vì mê trò đỏ đen đã dẫn Trần Văn Hùng đến vòng lao lý, khiến gia cảnh khó khăn chồng chất.
Mịt mờ tương lai. Khó ai ngờ, đối tượng gây ra vụ cướp giật tại cửa hàng vàng Tân Phú.
Huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định, cách đây gần 3 tháng, là thanh niên chưa từng có tiền án tiền sự.
Trần Hoàng Trung Nguyên, 29 tuổi, trú tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh, chỉ vì ham mê cờ bạc.
Cảnh nợ nần mà lên kế hoạch cướp giật cửa hàng vàng để có tiền trả nợ.
Cờ bạc thậm chí còn liên quan đến không ít vụ án mạng đau lòng. Đơn cử như trường hợp của Phan Thanh.
Công sinh năm 1986, trú tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định. Cuối năm
Phan Thanh Công cùng với ba anh ruột tổ chức đánh bạc bằng hình thức sóc bầu cua ăn tiền. Do mâu.
Thuẫn trong lúc chơi bạc, Phan Thanh Công tức giận rút dao bấm mang theo đâm ba thanh niên nhiều nhát.
Trong đó nạn nhân Tô Thế Vinh, 23 tuổi, trú tại huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định, bị đâm thấu ngực.
Chết trên đường đưa đi cấp cứu.
phan thanh công hai mươi ba tuổi chú tại huyện tây sơn tỉnh bình định bị đâm thấu ngực chết trên đường đưa đi cấp cứu
phan thanh công hai mươi ba tuổi chú tại huyện tây sơn tỉnh bình định bị đâm thấu ngực chết trên đường đưa đi cấp cứu
Nạn cờ bạc cũng là mảnh đất màu mỡ của các đối tượng cho vay nặng lãi tín dụng đen nở rộ. Hầu hết người vay của các băng nhóm tín dụng đen mà cơ quan công an triệt phá trong thời gian gần đây liên quan đến cờ bạc.
Khi không có khả năng trả nợ đã bị đối tượng đe dọa tính mạng, bắt người để đòi nợ.
Đánh bạc thì bọn chúng phải có những hành vi phạm tội khác như là trộm cắp, cướp giật hay cướp nhằm có được tài sản trả nợ, dẫn đến nợ nần, thì để có tiền trả nợ thì dẫn đến là một nhóm tội phạm khác như là lừa đảo, hoặc có những vụ dẫn đến là gây thương tích hoặc là thương vong.
Cờ bạc là bác thằng bần.
Ham mê đánh bạc, sớm muộn.
Cũng khiến tán gia bại sản và kéo theo nhiều hệ lụy đến trật tự trị an.
Vì vậy, bên cạnh nỗ lực của ngành công an trong việc ngăn chặn đẩy lùi tệ nạn và tội phạm cờ bạc.
Người dân cũng cần ý thức rõ hơn về mối hiểm họa này và nên tránh xa, góp phần bảo vệ hạnh phúc gia đình và bình yên cho xã hội.
Nhằm góp phần giảm thiểu rác thải nhựa, Sở Y tế và Công đoàn ngành y tế Hà Nội đã phối hợp xây dựng kế hoạch phát động phong trào chống rác thải nhựa trong ngành y tế Hà Nội năm 2000.
Và triển khai sâu rộng đến các đơn vị trong ngành.
Để thực hiện được điều này, Sở Y tế Hà Nội yêu cầu các đơn vị tổ chức phát động trong cán bộ, công chức, viên chức, người lao động trong cơ quan đơn vị, cơ sở y tế.
Tích cực tự giác tham gia hưởng ứng phong trào chống rác thải nhựa, đa dạng các hình thức truyền thông về nguy cơ ô nhiễm các sản phẩm nhựa và ni lông sử dụng một lần.
Nhằm nâng cao nhận thức và thay đổi thói quen sử dụng bằng cách loại bỏ dần các sản phẩm nhựa ni lông không thân thiện với môi trường.
Tại Việt Nam, nếu trung bình khoảng 10% chất thải nhựa, túi ni lông dùng một lần không được tái sử dụng thì mỗi năm phát sinh 2,5 triệu tấn chất thải nhựa.
Đáng lo ngại là theo các kết quả nghiên cứu thì Việt Nam đứng thứ tư trên thế giới về lượng rác thải nhựa ra biển với khoảng từ 0,28 đến 0,73 triệu tấn mỗi năm.
Tương đương với 6% tổng lượng rác thải nhựa xả ra biển của thế giới.
Muốn giảm thiểu rác thải nhựa thì các cơ sở y tế phải tuân thủ thực hiện việc thu gom, phân loại và xử lý chất thải, rác thải.
Đặc biệt là rác thải nhựa ngay từ nơi phát sinh và tăng cường tái chế, xử lý chất thải y tế là nhựa, bảo đảm đúng quy trình, quy định.
Sau một thời gian dài chống chọi với cơn khát do nắng nóng gay gắt kéo dài ở Nam Trung Bộ.
Thì những chiếc xe nước mát đầu tiên của chính quyền đã về tận ngõ ngách thôn xóm bản làng của tỉnh Phú Yên.
Mỗi nhân khẩu được hỗ trợ 16 lít nước một ngày tạm đủ để người dân vùng khô kiệt vượt qua cơn khát trong trước mắt.
Thôn Phú Tân 2, xã An Cư, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên có trên 1.100 hộ thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Nhiều tháng qua, bà con phải mua nước từ những xe vận chuyển tự phát với giá 60.000 đồng một mét khối.
Đợt nắng nóng gay gắt từ nửa đầu tháng 8 cho đến nay đã khiến cho nước ngầm ngày càng khô kiệt.
Dự báo vài ngày tới đây.
Có tiền cũng không còn nước để mà mua.
Huyện Tuy An là huyện có số hộ thiếu nước lớn nhất tỉnh Phú Yên với hơn 4.000 hộ.
Chiếm gần 50% số hộ thiếu nước.
Toàn tỉnh này. Thực hiện chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên về việc đưa nước sinh hoạt về vùng hạn.
Từ ngày 15 tháng 8.
Từng mét khối nước được vận chuyển bằng xe bồn đã được đưa về tận nhà dân.
Giúp giải cơn khát cho hàng trăm hộ dân khó khăn.
Bữa nay ủy ban cho nước về là dân dân tôi rất phấn khởi. Đó.
Đề nghị là nhà nước hỗ trợ thêm nhiều hơn nữa.
Từ đây là chắc nắng cái lễ kéo dài mãi mãi chứ không phải chuyện là mưa đâu.
Việc giải quyết nước sạch cấp thiết trong thời gian này là cần thiết.
Thì xã An Cư đã chủ động là ứng ngân sách và xây dựng phương án cấp nước cho một số hộ.
Có điều kiện khó khăn về kinh tế trước mắt.
Về mặt lâu dài cũng rất mong là tỉnh sớm triển khai kịp thời cấp nước cho người dân ở xã An Cư.
Để đảm bảo các nước sinh hoạt trong mùa nắng hạn này.
Trong khi hiện nay người dân cũng phải đi mua.

Để cấp đủ nước cho hơn 4 hộ theo định mức 16 lít một nhân khẩu.
Mỗi ngày huyện Tuy An phải vận chuyển khoảng 260 mét khối đến các thôn.
Phương án được đưa ra là dùng xe bồn của công ty cổ phần môi trường đô thị Phú Yên.
Với tần suất 32 chuyến một ngày trong thời gian 15 ngày, tổng chi phí 375 triệu đồng.
Thế nhưng với nắng nóng ngày càng diễn biến phức tạp.
Như hiện nay, mạch nước ngầm khô kiệt.
Việc vận chuyển đủ nước cho người dân trong những ngày tới sẽ gặp nhiều khó khăn.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị đầu tư nhiều sáng kiến, cách làm hay.
Để giảm bớt thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp đến làm việc.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo này, Công an quận Long Biên đã có nhiều đổi mới hành động thiết thực trong cải cách hành chính.
Nâng cao chất lượng phục vụ người dân với tiêu chí là hết việc chứ không hết giờ.
Kết thúc một ngày làm việc giờ hành chính.
Những cán bộ chiến sĩ tiếp tục sắp xếp máy móc trang thiết bị làm thẻ căn cước công dân lưu động.
Rời đơn vị xuống các địa bàn dân cư, tiếp tục phục vụ người dân từ 18 h đến 21 h hàng ngày.
Hoạt động này đã được Công an quận Long Biên duy trì hơn một năm nay.
Để duy trì được hoạt động ý nghĩa này là nỗ lực rất lớn của từng cán bộ chiến sĩ.
Đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận Long Biên.
Tôi thì là phụ nữ nên là cái việc con nhỏ thì là mình vẫn là phải sắp xếp cho hợp lý.
Ngoài cái thời gian tiếp dân ở công an quận thì chúng tôi cũng phải.
Chiều đến là chúng tôi cũng phải thu xếp nhanh chóng.
Gửi con và để sắp xếp hợp lý để có thể đảm bảo được thời gian tiếp dân.
Theo cái kế hoạch 185 của công an quận đề ra.
Tuy vất vả nhưng mà chúng tôi cũng cố gắng hết sức để phục vụ nhân dân.
Để lấy được lòng tin của nhân dân đối với hình ảnh của chiến sĩ công an.
Chị Nguyễn Thị Hạnh và nhiều người dân khác đã tranh thủ sau giờ làm việc.
Ra ngay Ủy ban nhân dân phường Ngọc Lâm, quận Long Biên để làm thẻ căn cước.
Hoạt động này của Công an quận Long Biên xuất phát từ tình hình thực tế trên địa bàn.
Có nhiều công dân từ nơi khác chuyển về đây cư trú.
Do đó nhu cầu cấp mới, đổi thẻ căn cước công dân rất lớn.
Trong khi nhiều người lại không thể nghỉ việc vào giờ hành chính.
Đối với trường hợp người già đau ốm hoặc là gia đình chính sách.
Các cán bộ chiến sĩ sẽ đến tận nhà hoặc giường bệnh để giúp họ hoàn tất các thủ tục.
Công an quận và công an phường phối hợp với nhau để tổ chức.
Làm thẻ căn cước công dân thì rất thuận lợi cho những người đang làm việc hành chính.
Những người công dân đang sinh sống tại quận Long Biên.
Đỡ phải mất công đi lại và thuận tiện cho ví dụ như là như tôi làm hành chính thì tôi có thời gian, tôi tranh thủ thời gian tôi trong những cái giờ ngoài giờ này thì tôi có thể đi làm. Kế hoạch của chúng.

Hiệu quả của cái việc phục vụ nhân dân này.
Thứ nhất là chúng tôi cũng hạn chế.
Để cho người dân không phải đi lại nhiều lần.
Và các cái múi giờ của người dân thì chúng tôi cũng đều rất là linh hoạt.
Quận Long Biên cũng là địa bàn đầu tiên của thành phố Hà Nội áp dụng phương án.
Thí điểm cảnh sát khu vực ứng dụng công nghệ thông tin trên điện thoại thông minh.
Trong công tác quản lý về an ninh trật tự và làm cầu nối tương tác với người dân.
Theo phương án này, các thủ tục hành chính của Công an thành phố Hà Nội.
Danh bạ của cảnh sát khu vực phụ trách địa bàn đều được cập nhật và tích hợp.
Thành mã QR code, người dân chỉ cần sử dụng chiếc điện thoại thông minh.
Sẽ tra cứu đầy đủ thông tin cần thiết.
Ứng dụng này cũng giúp người dân và cảnh sát khu vực dễ dàng tương tác.
Để trao đổi cung cấp thông tin và tư vấn trong trường hợp cần thiết.
Cái vấn đề mấu chốt cuối cùng nữa trong công tác cải cách hành chính ở đây.
Thì nó vẫn là vấn đề về con người.
Nên là chúng tôi cũng rất là quan tâm, đặc biệt quan tâm về cái trau chuốt.
Về cái bồi dưỡng, đặc biệt là về đạo đức.
Văn hóa tác phong, điều lệnh nội vụ.
Cái này thì cũng đã mở rất nhiều những chuyên đề.
Để các đồng chí thực hiện cái nhiệm vụ của mình thực sự là có hiệu quả.
Và là các hình ảnh đẹp trong con mắt của người dân.
Cùng với những hoạt động đổi mới trong cải cách hành chính, tạo sự thuận lợi cho người dân.
Trong 6 tháng đầu năm, Công an quận Long Biên liên tiếp đấu tranh triệt phá thành công.
Nhiều ổ nhóm tội phạm hình sự, tội phạm tín dụng đen.
Các đường dây tội phạm ma túy liên tỉnh, thu giữ số lượng lớn ma túy các loại.
Những nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an quận Long Biên.
Đã và đang phát huy truyền thống lực lượng công an.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người công an nhân dân trong mắt người dân thủ đô.
Sáng qua, Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ và đường sắt Công an thành phố Cần.
Thơ tổ chức trao tặng hơn 2,3 tấn gạo trị giá khoảng 30 triệu đồng.
Cho hộ nghèo, hộ cận nghèo và gia đình chính sách trên địa bàn.
Phường Hưng Phú, quận Cái Răng và phường An Cư, quận Ninh Kiều, thành phố Cần.
Thơ. 230 phần quà, mỗi phần 10 kg gạo đã được trao tận tay bà con nghèo.
Gia đình chính sách trên địa bàn của hai phường.
Số gạo này do đơn vị vận động quyên góp để hỗ trợ phần nào giúp bà con vượt qua những khó khăn trong cuộc sống.
Cùng thời điểm, cán bộ chiến sĩ của đơn vị cũng đã tổ chức trao tặng hơn 2.000 quyển vở.
Cây thước và 100 áo mưa cho người dân nghèo trên địa bàn huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Đây là hoạt động thiết thực của cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Cần Thơ.
Nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2019, 14 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2019 và cuộc vận động xây dựng phong cách.
Người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Là đòn bẩy góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội địa phương, nâng cao đời sống của nhân dân.
Tiến tới hoàn thành các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Xã miền núi Đức Hương ở huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh đã triển khai mạnh việc xây dựng đường giao thông nông thôn theo hình thức là xã hội hóa.
Vâng, một người ủng hộ, một nhà ủng hộ. Cứ như vậy thì nhiều người, nhiều nhà đồng tình.
Rồi thành phong trào trong cả xã cùng tham gia hiến đất và cùng góp sức làm đường.
Từ năm 2012 đến nay, nhân dân xã Đức Hương đã hiến trên 3 hecta đất vườn, đất ở để làm các công trình đường giao thông công cộng.
Và sau đó tiếp tục thực hiện cơ chế nhà nước và nhân dân cùng làm.
Nhà nước hỗ trợ xi măng còn vật liệu và ngày công, huy động từ sức dân, bộ mặt nông thôn đổi thay từ những con đường được làm từ sức dân.
Ông Lê Viết Hòa gắn bó với mảnh đất miền núi này từ nhỏ.
Rời quân ngũ, ông lại trở về làm công tác phát triển nông nghiệp nông thôn, nên mong muốn được đóng góp cho quê hương ngày càng khang trang giàu đẹp.
Luôn thường trực trong người đàn ông hơn 70 tuổi này.
Cũng chính vì vậy mà ngay khi có chủ trương của địa phương, gia đình ông đã hiến gần 1.000 mét vuông đất và cùng tham gia xây dựng mở rộng những con đường quanh thôn xóm.
Dân thì cũng là hiểu biết được như vậy.
Thì coi như là cùng nhau là coi như thống nhất là một cái ý chí là coi như là bây giờ tập thể là coi như.
Cần mở mang và mở vào bao nhiêu đường xá bao nhiêu là chúng tôi sẵn sàng, là coi như là hiến đất và hiến cây cối không tiếc.
Kể cả nhà cửa nếu khi cần là coi như cần phải lui nhà cửa để mà hiến đất cho để làm đường xá là chúng tôi vẫn sẵn sàng.
Và cán bộ là coi như là những người là họ là đầu tàu gương mẫu.
Từ chủ tịch xã cho đến là coi như là các cái cán bộ trong xã cho đến là cán bộ trong thôn là đều rất nhiệt huyết.
Và đều đến là cùng làm lăn lộn với nhân dân.
Chặt cây này, rồi là đào đất này.
Rồi là làm tất cả các những cái việc là rác rưởi rồi xung quanh các cái nhà cửa là của dân là coi như là họ cũng sẵn sàng.
Cán bộ đi đầu, đảng viên nêu gương.
Cứ như vậy, ban đầu một nhà ủng hộ chủ trương của địa phương.
Sau đó nhiều nhà đồng tình làm theo.
Cứ thế rồi thành phong trào trong cả xã.
Cùng tham gia hiến đất.
Cùng góp sức làm đường.
Trước hết là chúng tôi là thành lập tổ vận động.
Và sau đó như vậy là đưa ra cái chương trình hành động của cán bộ đảng viên, cái tính nêu gương.
Tức là cán bộ đảng viên là phải nêu gương.
Phải làm trước.
Và phải hiến đất.
Hiếm các tài sản.
Và nói chung là phải gọi là gương mẫu đi đầu trong các phong trào.
Để người dân noi theo.
Sau đó là chúng tôi như họp đối thoại với dân.
Làm công tác tư tưởng của dân.
Và trực tiếp là đối thoại với dân.
Để dân có những cái gì mà là họ chưa rõ.
Thì mình phải trả lời.
Giải quyết cho dân.
Để dân tin tưởng.
Vào cái chủ trương.
Và sau đó thì như vậy là.
Qua cái thời gian.
Tôi là hàng năm cứ tiếp tục là họp dân.
Để đối thoại với dân.
Thì có chứ là khúc mắc là tháo gỡ.
Thì dân là đồng tình ủng hộ thôi.
Thu nhập chính của gia đình anh Đặng Trọng Tăng là từ sản xuất nông nghiệp.
Nên đối với gia đình anh.
Cũng như nhiều hộ khác ở đây.
Diện tích đất ruộng vườn rất quý và quan trọng.
Nhưng anh lại cho rằng.
Việc hiến đất làm đường giao thông nông thôn.
Không hề khiến gia đình anh khó khăn hơn về kinh tế.
Mà sẽ tạo thuận lợi cho nhân dân đi lại dễ dàng.
Thúc đẩy giao lưu hàng hóa.
Phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội.
Cải thiện đời sống của người dân địa phương.
Trong đó có cả gia đình anh.
Có chủ trương đó.
Thì người dân rất hồ hởi.
Bởi vì từ trước là coi như là.
Tre tro đường lối thì hẹp.
Bây giờ được mở mang ra.
Chủ trương là coi như là.
Để làm đường rộng lớn.
Thì người dân đi lại.
Thì coi như đường thông hề thoáng.
Thực hiện cái chủ trương đó.
Nó.
Những là gọi đảng viên.
Một hộ dân thường.
Chúng tôi cũng là thực hiện tốt.
Bởi vì đấy chúng tôi thấy cái trước mắt.
Coi như từ ngày xưa.
Coi như thời cha ông tôi trước.
Đường đi lối lại nó nhỏ.
Bây giờ nghe.
Có những chủ trương về.
Gọi như đường rộng.
Coi như cả lề.
Cả lối thì là trên 5 mét.
Thì chúng tôi hoàn toàn là nhất trí.
Đồng tình là coi như để.
Coi như hiện.
gọi như thiền cấy
Nhà nước làm thôi.
Với sự đồng thuận của nhân dân.
Thực hiện chủ trương xây dựng nông thôn mới.
Từ năm 2012 đến nay.
Nhân dân xã Đức Hưng đã hiến trên 3 hectare đất vườn đất ở.
Để làm các công trình đường giao thông công cộng.
Và sau đó.
Tiếp tục thực hiện cơ chế nhà nước và nhân dân cùng làm.
Nhà nước hỗ trợ xi măng.
Còn vật liệu và ngày công huy động từ sức dân.
Nhờ đó mà trước đây.
Đa số các tuyến đường của xã nhỏ hẹp.
Lầy lội khó đi.
Nhưng giờ đã được bê tông hóa 100%.
Từ các ngõ xóm đến thôn xã.
Không chỉ dừng lại ở việc xây dựng những con đường khang trang.
Thông thoáng an toàn.
Mà người dân ở đây còn biến những tuyến đường này.
Trở thành những tuyến đường tự quản.
Xanh sạch đẹp.
Với những buổi ra quân vệ sinh phát quang.
Chăm sóc hoa hai bên đường vào thứ bảy hàng tuần.
Những con đường khang trang như thế này.
Được hình thành từ kinh phí của nhà nước.
Cùng với nguồn lực và công sức của người dân địa phương.
Không chỉ góp phần giúp cho việc đi lại của bà con dễ dàng hơn.
Góp phần phát triển kinh tế địa phương.
Mà còn là một minh chứng rõ ràng về kết quả của việc nhà nước và nhân dân cùng làm.
dự định sẽ cùng con gái đi du lịch tại singapore dịp nghỉ lễ hai tháng chín
Đi du lịch tại Singapore dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9. Dịp này, rất nhiều du khách đã tìm đến với những tour du lịch trọn gói. Tôi chọn đi du lịch vào mùa thu, tôi đi cùng với con gái, hai bố con đi du lịch. Vào dịp này thì cũng khá là tôi sắp xếp được thời gian cũng như là vào cái mùa này nó cũng tương đối là đẹp.
Việc đi du lịch của du khách năm nay.
Có xu hướng trước hết là các tỉnh phía Bắc.
Như Hà Nội, Sapa, Hạ Long.
Vì ở đây có những giá trị văn hóa lịch sử và vẻ đẹp thiên nhiên đặc trưng.
Còn lại đối với các tour miền Trung.
Bao gồm Huế, Đà Nẵng, Hội An hay Đà Lạt, Nha Trang, Phú Quốc, Côn Đảo.
Cũng là điểm lựa chọn tiếp theo của những người thích khám phá.
Một điểm thuận lợi nữa đối với du khách miền Bắc.
Là các tuyến bay thẳng Hà Nội Cần Thơ, Hà Nội Phú Quốc.
Đã được triển khai.
Vì vậy các tour hành trình khám phá phương Nam.
Cũng rất sôi động với nhiều chương trình liên tuyến hấp dẫn.
Lần đầu tiên thì khi mà khách hàng người ta muốn đi.
Thì người ta đi một lần.
Thì là người ta sẽ đi, sẽ thiên về những cái người ta sẽ mua trọn gói dịch vụ.
Và người ta sẽ mua một cái combo đi tham quan tất cả các điểm.
Thì đến lần thứ hai thì người ta sẽ yêu cầu những cái dịch vụ khác.
Ví dụ như là các tour ngắn ngày.
Hoặc là các tour nó sẽ thiên về dịch vụ cao cấp.
Như là khách sạn 4 sao và 5 sao.
Ngoài ra thì người ta sẽ mua những cái tour, những gói combo.
Đi nửa ngày hoặc đi một ngày.
Và nó sẽ tập trung vào những cái tuyến điểm mới.
Vài năm gần đây, du lịch vào mỗi dịp lễ.
Đang là xu hướng mà nhiều gia đình lựa chọn.
Nắm được nhu cầu của du khách trong kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Nhiều công ty du lịch nhanh chóng tung ra các sản phẩm du lịch ngắn ngày.
Với chi phí tour không cao hơn ngày thường.
Kèm theo nhiều ưu đãi hấp dẫn.
Mùng 2 tháng 9 thì hiện nay.
Ngoài những cái tour phổ thông mà Vietrantour đã thực hiện.
Thì chúng tôi đưa ra thêm những cái gói combo.
Hoặc là những cái gói mà lựa chọn theo ngày.
Chẳng hạn là đi những cái tuyến châu Âu.
Thì khách có thể chọn là giá chỉ với 80 đô trên một ngày thôi.
Hay là những cái gói của tour đi Nhật Bản.
Thì đây là trong những cái xu thế mới.
Mà hiện nay cũng rất là nhiều khách quan tâm.
Bên cạnh những cái tuyến tour phổ thông như là Bali.
Hay là Trung Quốc hay là Singapore.
Năm nay có xu hướng gia tăng lượng khách đặt dịch vụ riêng lẻ.
Đặc biệt là các gói combo nghỉ tại khách sạn 3 đến 5 sao.
Và tham quan tại điểm đến với giá hấp dẫn.
Đặc biệt gói tour Free NG.
Cũng có nhiều khách hàng quan tâm đăng ký.
Với lợi ích dịch vụ đẳng cấp và chi phí tiết kiệm.
Được nghỉ dưỡng tại hệ thống khách sạn 5 sao, vé máy bay khứ hồi.
Chúng ta vừa cùng nhau trải qua một nửa thời lượng.
của chương trình an ninh ngày mới
Và chúng tôi hy vọng đã có thể đem đến cho quý vị những thông tin hữu ích.
Còn ngay bây giờ xin mời quý vị và các bạn.
Cùng gặp gỡ các đồng nghiệp của chúng tôi ở trường quay phía Nam.
Để tiếp tục cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Xin mời trường quay sáng phương Nam ạ.
Hoa Trí xin chào trường quay Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Bà Rịa Vũng Tàu là địa phương có dịch sốt xuất huyết.
Nghiêm trọng nhất trong số các tỉnh ở phía Nam.
Và tính từ đầu năm cho đến nay thì tỉnh này.
Đã có hơn 5.500 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Tăng 8,2 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Và tính đến thời điểm này thì tỉnh này.
Đã có 3 ca tử vong vì sốt xuất huyết.
Theo Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Số ca mắc sốt xuất huyết đã tăng 8,2 lần.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Từ khoảng tháng 5 đến tháng 6.
Và 2 tuần đầu tháng 7 năm nay.
Mỗi tuần ghi nhận từ 350 đến 450 trường hợp.
Chủ yếu là sốt xuất huyết tuyếp đen 2.
Trong khi đó, cộng đồng đáp ứng miễn dịch còn thấp.
Khi tuyếp đen 2 có động lực gây bệnh rất nặng.
Bệnh nhân rất dễ tử vong.
Đặc biệt là những người có bệnh nền sẵn.
Theo các cơ quan chức năng.
Nguyên nhân lớn khiến dịch sốt xuất huyết tăng đột biến.
Là do ý thức phòng chống của người dân chưa cao.
Chiến dịch diệt lăng quăng.
Loại bỏ các vật chứa nước để mũi không đẻ trứng.
Vẫn còn mang tính chất tuyên truyền.
Trong kế hoạch cao điểm tổng ra quân kiểm tra.
Xử lý những vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Ma túy đối với người điều khiển xe ô tô.
Xe tải trên địa bàn.
Mới đây, Công an huyện Nhà Bè, tp Hcm.
Lại tiếp tục phát hiện và bắt giữ tài xế điều khiển xe.
Khi có kết quả dương tính với ma túy.
Với hai chốt được lập ở cả hai chiều tuyến đường độc đạo.
Ra vào cảng Hiệp Phước, huyện Nhà Bè.
Lực lượng công an đã kiểm soát tuyệt đối những trường hợp nghi vấn.
Đặc biệt là xe tải trọng lớn như container.
Và xe du lịch lưu thông qua đây.
Việc đồng loạt ra quân với sự tham gia của nhiều lực lượng.
Đã tạo hiệu ứng tốt, tác động đến nhận thức của người dân.
Tôi rất là ủng hộ là các đơn vị chức năng là làm nhiệm vụ.
Tăng cường tuần tra và cũng như là thử test ma túy.
Vì hiện nay tình trạng các lái xe là bia rượu.
Và cũng như là sử dụng chất ma túy và các loại chất kích thích khác là rất là nhiều.
Đi sẽ rất ảnh hưởng tới an toàn của chính mình.
Và cũng như là làm mất an toàn giao thông và gây tai nạn rất là nhiều.
Như ở bên nước ngoài là họ phạt rất là nặng.
Và những cái trường hợp mà uống rượu bia và ma túy là họ là cấm lái xe gần như suốt đời.
Theo như tôi được biết và ở Việt Nam mình.
Cái chế tài nó vẫn còn hơi nhẹ.
Do đó là làm cho cánh tài xế họ cảm thấy là chủ quan.
Và họ ỷ y là ở cái nồng độ của người ta là không đến mức độ nguy hiểm.
Nhưng mà khi lên lái xe là chỉ có một chút hơi men.
Lúc đó sẽ ảnh hưởng vấn đề là cái gọi là cái tư duy và cái lý trí của mình.
Trong vòng 2 giờ đồng hồ, tổ công tác đã kiểm tra 54 phương tiện ô tô các loại.
Đáng chú ý là có hai trường hợp trên xe du lịch có kết quả dương tính với chất ma túy.
Bao gồm cả tài xế và nhiều người lái ô tô trong tình trạng đã sử dụng rượu bia.
Hoặc thiếu các giấy tờ cần thiết.
Tại bữa chủ nhật cũng đi sinh nhật.
Nó đi vô bar chơi có hút shisha rồi, không biết uống rượu bia trong nó say xỉn rồi không biết sao.
Tức là mình không có dùng, tại mình làm ăn mà sao dùng được.
Nhưng mà có thể là nó bị gì nhiễm nhập một chút xíu chắc cũng lên đó, không có sao.
Cái việc mà sử dụng nồng độ cồn và ma túy trong lúc lái xe các loại phương tiện.
Thì không những gây ảnh hưởng sức khỏe cho.

Còn ảnh hưởng sức khỏe bản thân của những hành khách.
Và những người lưu thông phương tiện khác.
Thì thông qua cái chuyên đề tổng kiểm soát này thì công an huyện Nhà Bè.
Cũng như là công an Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn là các tài xế cấm sử dụng các chất kích thích.
Và ma túy, cồn trong lúc sử dụng phương tiện giao thông.
Công an huyện Nhà Bè sẽ xây dựng thêm nhiều cái kế hoạch khác.
Giống như là những lỗi chuyển hướng hay là vượt đèn đỏ chẳng hạn.
Để hạn chế những cái tai nạn giao thông.
Như vậy, kế hoạch cao điểm tổng ra quân xử lý tình trạng sử dụng rượu bia ma túy.
Khi điều khiển ô tô trên địa bàn tp hcm đã kết thúc.
Tuy nhiên, công an các địa phương vẫn sẽ thực hiện các chuyên đề.
Nhằm lập lại trật tự an toàn giao thông và xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm.
Thưa quý vị, phường Tân Lộc, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ được mệnh danh là đảo Đài Loan.
Bởi số lượng người phụ nữ lấy chồng ngoại quốc mà chủ yếu là người Đài Loan.
Lên đến gần 1.000 người.
Kéo theo đó, hàng chục đứa trẻ lai được đưa trở về tạm trú.
Ngay trên chính quê hương của người mẹ.
Lấy chồng ngoại quốc đem đến nhiều khởi sắc cho giải đất Cù Lao giữa lòng sông Hậu.
Nhà cửa khang trang, xóm làng tươi đẹp, đời sống người dân đổi thay từng ngày.
Lấy chồng Đài Loan được xem là giải pháp kinh tế hiệu quả ở nơi đây.
mấy năm trước thì đa phần là do cái tình hình kinh tế
Do cái tình hình kinh tế là gia đình cũng có cái chuyện làm ăn thua lỗ.
Cho nên thì có cái tư tưởng gả con để gả con.
Nhằm phát triển kinh tế cá nhân thôi, cá nhân hộ gia đình.
Trong mấy năm thì đem về thì cũng có cái nghĩa là một số hộ gia đình thì phát triển.
Có nghĩa là xây nhà, cất nhà có nhiều lắm, đối tượng nó nhiều lắm.
Cũng góp phần phát triển kinh tế của phường.
Nghĩa là qua bển thì có chồng thì cũng có đi làm công ty.
Xí nghiệp có tiền cũng đem về chứ không phải là không.
Từ khoảng năm 1990, một vài người con gái Tân Lộc được môi giới lấy chồng Đài Loan.
Những cuộc hôn nhân này đã đem lại cho cha mẹ cô dâu chút lưng vốn làm ăn tại quê nhà.
Sau một thời gian sống bên nước ngoài, những người phụ nữ này tiếp tục giới thiệu em út người thân ở quê lấy chồng Đài Loan.
Vì vậy, số lượng con gái Tân Lộc kết hôn với người ngoại quốc ngày một tăng, phổ biến nhiều nhất khoảng năm 2000.
Có tới hàng chục phụ nữ ở Tân Lộc lấy chồng ngoại quốc.
Từ năm 2015 trở lại đây, phụ nữ Tân Lộc chuyển hướng sang lấy chồng Hàn Quốc.
Đến nay, phường Tân Lộc đã có gần 1.000 phụ nữ kết hôn với người nước ngoài.
Chưa đi thì nó cũng mình làm ruộng cũng gặp khó khăn, kinh tế cũng eo hẹp. Con thấy.
Chị rồi này kia, những người đi trước đó cũng có cái đà phát triển.
Thành ra con mình có hiếu rồi nó muốn đi nước ngoài để cho cha mẹ có cuộc sống tốt hơn.
Thành ra cái cha mẹ nào cũng không muốn gả con mình xa đâu.
Từ ngày có hai con đi lấy chồng Đài Loan, vợ chồng anh Tiết, chị Thúy có cuộc sống dư dả hơn.
Thường xuyên được các con gửi tiền về để dựng nhà và sắm sửa đồ đạc.
Các con đều có cuộc sống hạnh phúc, được xem là may mắn nhất của anh chị.
Nghĩ cũng như mình hên, hên cũng cả hai đứa con mình được cái chỗ đàng hoàng.
Nếu mà đứa lớn mà nó không có hạnh phúc thì tôi không có gả đứa nhỏ.
Vậy nhưng không phải ai cũng may mắn như hai con gái của chị Thúy.
Bởi nhiều cuộc hôn nhân với người ngoại quốc khi đổ vỡ sẽ để lại nhiều hệ lụy.
Nhất là những đứa trẻ lại không có giấy tờ tùy thân và gây phức tạp cho công tác quản lý cư trú ở địa phương.